Trên hành trình chu du khắp năm châu, bốn bể, Dế Mèn đã ghé chân đến một nơi vô cùng đặc biệt.
Vào mỗi dịp cuối tuần, các bạn tình nguyện viên trong câu lạc bộ tình nguyện trẻ lại tổ chức dạy học cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn ở khu vực Long Biên.
Lớp học tổ chức ngay giữa căn nhà tạm sập sệ, ẩn sâu phía sau bãi rác khổng lồ.
Thế nhưng thiếu thốn đó không ngăn được lòng ham đọc, ham học của các em nhỏ.
Đối với các em, món quà quý giá nhất mà mỗi lần anh chị tình nguyện viên mang tới chính là những cuốn sách, cuốn truyện vẫn còn thơm mùi giấy mới.
Trong số đó, cuốn truyện các em yêu thích nhất chính là Dế Mèn Phiêu Lưu Ký.
Cuộc phiêu lưu của Dế Mèn đã chắp cánh ước mơ được bay cao, bay xa của các em nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Các em hiểu rằng cuộc sống có thể còn bề bộn khó khăn, thiếu thốn.
Nhưng thay vì buồn bã, các em vẫn có thể sống nhân ái.
Hết lòng vì những người xung quanh, tràn đầy tự tin và kiêu hãnh.
Như Dế Mèn trong câu chuyện đồng thoại hấp dẫn của nhà văn Tô Hoài.
Một cuốn sách rất là hay. Qua câu chuyện này thì nhà văn Tô Hoài muốn truyền tải thông điệp là hãy không ngừng vươn lên, không ngừng cố gắng.
Hãy sống vì bạn bè, vì những người xung quanh.
Và qua câu chuyện này thì tôi cũng rất mong muốn là truyền tải thông điệp này đến các cháu.
Thiếu nhi cũng như các cháu có hoàn cảnh khó khăn.
Hãy nỗ lực vươn lên và không ngừng cố gắng để vượt qua hoàn cảnh khó khăn của mình.
Em rất thích chuyện Dế Mèn Phiêu Lưu Ký.
Vì dế Mèn là một người rất.
Rất dũng cảm và có nhiều ước mơ.
Và em muốn sau này em muốn giống như bạn Dế Mèn và có nhiều ước mơ ạ.
Trong mỗi chúng ta, ai cũng có lúc bồng bột, sai lầm, ích kỷ, vấp ngã.
Nhưng rồi chúng ta sẽ thay đổi và trưởng thành theo thời gian.
Với những trải nghiệm từ cuộc sống.
Dù nhà văn Tô Hoài đã vĩnh viễn đi xa.
Nhưng Dế Mèn phiêu lưu ký.
Và những giá trị nhân văn, niềm tin vào điều thiện, lòng nhân ái.
Nêu cao ý tưởng muôn loài cùng nhau kết anh em.
Sẽ luôn sống.